Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cùng lãnh đạo tỉnh Phú Thọ vừa làm việc và thống nhất nhiệm vụ, nội dung các chương trình dự kiến sẽ diễn ra dịp Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm Canh Tý 2020 với chủ đề Linh thiêng nguồn cội, đất tổ Hùng Vương.
Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm Canh Tý 2020 sẽ được tổ chức quy mô cấp quốc gia từ ngày 1 tháng 3 đến ngày 10 tháng 3 năm Canh Tý, tức từ ngày 24 tháng 3 đến ngày 2 tháng 4 năm 2020.
Lễ dâng hương giỗ tổ Hùng Vương vào ngày mười tháng 3 âm lịch sẽ do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì.
Các hoạt động phần lễ, phần hội khác sẽ do tỉnh Phú Thọ và các tỉnh tham gia tổ chức gồm có Hà Nội, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế, Bình Định và Thành phố Hồ Chí Minh.
Tỉnh Phú Thọ đang hướng tới việc tổ chức lễ hội đền Hùng trở thành lễ hội mẫu mực của cả nước.
Yêu cầu đặt ra là phần lễ phải bảo đảm tính trang nghiêm, trọng thể, thành kính, mang tính cộng đồng sâu sắc.
Phần hội phải gắn với các hình thức hoạt động vui tươi, lành mạnh nhằm giáo dục truyền thống hướng về cội nguồn, bảo đảm văn minh, tiết kiệm, huy động cao nhất các nguồn lực xã hội hóa, kết hợp hài hòa các hoạt động văn hóa dân gian truyền thống và hiện đại có sức lan tỏa rộng rãi.